Trong bối cảnh chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số.
Việc sử dụng giấy tờ hộ tịch điện tử là xu hướng tất yếu.
Điều này tạo thuận lợi cho người dân giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký hộ tịch.
Vì vậy, việc khẩn trương số hóa dữ liệu hộ tịch là vấn đề đang đặt ra hiện nay.
Đề án 06 về lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Hãy cùng làm rõ hơn về vấn đề qua phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Mời quý vị cùng theo dõi. Kính chào quý vị.
Thưa quý vị, để ứng dụng dữ liệu và chuyển đổi số thì bộ dữ liệu riêng của các ngành, lĩnh vực như là hộ tịch, lao động, thương binh và xã hội, bảo hiểm, giáo dục, y tế và ngân hàng trên nền.